Công an huyện Sìn Hồ phối hợp với công an thành phố Lai Châu và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy, thu giữ 4 bánh heroin.
Cũng như nhiều chuyên án ma túy khác thì đối tượng phạm tội rất liều lĩnh, manh động.
Khi bị tổ công tác ra tín hiệu dừng xe, đối tượng đã lao thẳng xe ô tô vào tổ công tác.
Hất văng một trinh sát qua nắp capo để thoát thân, buộc tổ công tác phải nổ súng.
Và sau quá trình truy đuổi gần 30 km, lực lượng chức năng đã khống chế được đối tượng.
Xe ô tô, một trong những vật chứng trong chuyên án mà đối tượng đã sử dụng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn đây là đối tượng Hoàng Văn Hiến, sinh năm 1991, ở tổ 4 thị trấn Hương Sơn, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Phải đến khi chiếc xe bị bắn thủng lốp, bị các trinh sát khống chế.
Thì đối tượng mới chịu tra tay vào còng.
Cách đây mấy tháng trước đánh bạc, gặp trong bàn bạc nói chuyện.
Thì nó cũng bảo nó có cái này.
Thế mấy tháng sau không liên lạc thì về bây giờ.
Có người bạn bên Cao Bằng Trung Quốc nó ở.
Nên nó buôn bán nó gọi về nó đặt, nó hỏi.
Thì em bảo có, thì em điện cho thằng này.
Chỉ có số điện thoại nhưng không biết tên tuổi hay nhà cửa ở đâu, chỉ biết khu.
Đòi 100 triệu một cái.
Bốn bánh heroin bị Hoàng Văn Hiến ném xuống đường để phi tang sau quãng đường hơn 1 km tháo chạy.
Thật không may, do lực ném không đủ mạnh.
Nên bọc ma túy vẫn nằm ở phía trên tà luy dương.
Cảnh em đi đến thì chỉ thấy lao ra chặn xe này.
Em hoảng loạn em cứ chạy thôi, em không bình tĩnh được.
Hoàng Văn Hiến là một đối tượng đã có một tiền sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và một tiền án về tội cướp tài sản.
Coi thường pháp luật, đối tượng đã tiếp tục phạm tội.
Xong, sự manh động và liều lĩnh của Hiến đã được lực lượng chức năng kịp thời khống chế và bắt giữ.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì đối tượng đã hạ kính xe và đối tượng đã vứt ma túy ra khỏi.
Để nhằm trốn tránh sự liên quan của mình đối với việc vận chuyển ma túy.
Khi lên địa bàn Lai Châu thì đối tượng là không dùng phương tiện của mình.
Mà đi thuê xe ô tô ở các showroom.
Tránh cái sự phát hiện của cơ quan chức năng, theo dõi của cơ quan chức năng.
Khi mà đối tượng bị phát hiện thì đối tượng đã kiên quyết chống trả đến cùng.
Nữa là đối tượng không mang theo cái giấy tờ tùy thân gì.
Và khi gặp tổ công tác, đối tượng đã chủ động là vứt cả điện thoại.
Là cái phương tiện để liên lạc trao đổi mua bán ma túy.
Cũng trong những ngày qua, Công an tỉnh Lai Châu đã liên tiếp phá 4 chuyên án ma túy.
Thu giữ 10 bánh heroin, hơn 4 kg nhựa thuốc phiện.
Điều đó cho thấy tội phạm ma túy vẫn đang thường xuyên hoạt động với những thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Cũng liên quan đến ma túy, đưa ma túy từ Nghệ An vào Hà Tĩnh để giao dịch mua bán.
Hai đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 11, sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát cơ động công an Nghệ An.
Đã xác định có hai đối tượng sẽ mang ma túy từ tỉnh Nghệ An sang khu vực Đồng Bại.
Thuộc thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân để giao dịch mua bán.
Nên đã triển khai phương án bắt giữ.
Tối cùng ngày, khi hai đối tượng đi xe máy xuất hiện ở khu vực gần cầu Bến Thủy 1.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã ập vào khống chế, bắt quả tang.
Thu giữ tăng vật là hai túi ni lông chứa 1 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận là Nguyễn Ngọc Tuấn và Trần Phúc Khôi.
Cùng chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Số ma túy trên do Tuấn mua, sau đó chở Khôi nhờ mang đi bán thì bị bắt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng theo quy định của pháp luật.